Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn vừa có công điện đề nghị.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện một số nội dung.
Nhằm chủ động ứng phó với áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu theo dõi chặt chẽ diễn biến của vùng áp thấp.
Thông báo, hướng dẫn cho các chủ phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu, bảo đảm an toàn cho khách du lịch, duy trì thông tin liên lạc.
Phục vụ công tác chỉ đạo phòng chống, sẵn sàng giúp đỡ địa phương khi có yêu cầu.
Các địa phương, chủ hồ chứa triển khai các phương án bảo đảm an toàn hồ đập và vùng hạ du trong trường hợp hồ phải xả lũ hoặc bị sự cố.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.